Đó còn là một vùng nông thôn miền núi, thưa vắng người. Dù thời điểm xảy ra vụ cướp mới hơn 7 giờ tối, nhưng phố xá gần như đã không còn người qua lại.
Bởi thế mà công tác vận động người biết việc cung cấp thông tin về toán cướp không khả quan.
Vụ cướp diễn ra vào buổi tối tại một khu vực thưa vắng người.
Nạn nhân bị uy hiếp, khống chế dẫn đến mất bình tĩnh.
Số nhân chứng biết việc thì chỉ tính trên đốt ngón tay.
Đã vậy thì thông tin lại không đồng nhất.
hướng điều tra truy theo dấu vết nóng của nhóm đối tượng
Dấu vết nóng của nhóm đối tượng đã được tiến hành ngay giữa đêm tối.
Nhưng những tên cướp đã cao chạy xa bay.
Manh mối duy nhất còn lại của vụ án tới lúc này tập trung cả vào số vật chứng mà toán cướp bỏ lại tại hiện trường.
Chiếc búa đinh, đôi dép da, vỏ đạn, vật chứng nào sẽ lên tiếng vạch trần bộ mặt của những tên cướp?
Vì hiếm khi trên địa bàn tỉnh xảy ra việc cướp có vũ khí.
Nên lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai lúc bấy giờ lập tức cho thành lập chuyên án.
Với yêu cầu tập trung điều tra, nhanh chóng xác minh được danh tính kẻ phạm tội để trấn an tâm lý nhân dân.
Trong khi lực lượng kỹ thuật hình sự tiến hành giám định số vỏ đạn thu giữ tại hiện trường.
Thì hai vật chứng còn lại là chiếc búa đinh và đôi dép da cũng được các trinh sát bí mật đi tìm kiếm nguồn gốc.
Nói chung là trinh sát đi rất là.
Khổ. Chụp cái hình đó.
Còn những cái tổ nào mà có cái búa trực tiếp thì để đi hỏi dân người ta xem.
Để phát động quần chúng người ta xem cái búa này ở đâu, ai có.
Thì rất là khó mà đi cái này, tôi nói là đi bao nhiêu xã để nhận dạng cái búa là thấy.
Thấy mất thời gian rất là nhiều.
Cùng lúc, một lượng lớn các trinh sát nhận nhiệm.
Vụ truy tìm tang vật của vụ án là hơn 7 lượng vàng đã bị toán cướp lấy đi.
Toàn bộ các cửa tiệm vàng trong xã Xuân Hưng và 13 xã thị trấn khác thuộc huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đều được các trinh sát khéo léo tiếp cận.
Xảy ra cướp vũ trang, dân họ sợ lắm. Các tiệm vàng ở Trà Huyện là coi như không dám bán buổi tối, chừng khoảng 4 giờ chiều là họ đóng.
các tiệm vàng tràn quyện là có nhân không dám bán buổi tối
Khi tinh thần của người dân dần hồi phục và nhịp sống cũng đang từng bước trở lại quỹ đạo.
Cũng là lúc lực lượng kỹ thuật hình sự có kết luận giám định về số vỏ đạn tang vật của vụ án.
Theo đó, số vỏ đạn có cùng kiểu dáng kích cỡ và được bắn ra.
Từ cùng một loại vũ khí là súng trường AK.
Đây là loại vũ khí quân dụng chỉ được trang bị cho lực lượng vũ trang và được kiểm soát rất chặt chẽ.
Nhưng không hiểu vì sao lại lọt vào tay những tên cướp.
Đây là một câu hỏi hóc búa khiến cho lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Lúc bấy giờ phải lao tâm khổ tứ đi tìm lời giải.
Giữa lúc công an Đồng Nai đang trăn trở tìm hướng đi tiếp cho vụ án.
Thì ngày 21 tháng 8 năm 1995, chưa đầy 2 tháng tính từ lúc xảy ra vụ cướp tiệm vàng Kim Tươi.
Người dân ở xã Bàu Lâm, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lại một phen thất kinh.
Khi có thông tin về một toán cướp sử dụng vũ khí tấn công tiệm vàng Hoa Hạnh, lấy đi một lượng vàng lớn.
ngoại truyền thông tin về một toán cướp sử dụng vũ khí tấn công tiệm vàng hoa hạnh lấy đi một lượng vàng lớn

Nó sẽ bắn, cho nên là mình núp xuống để cho nó đập.
Mình giữ tính mạng mình, nó đập xong rồi nó hốt.
Thấy nó đi ra cửa là mình đứng lại, mình đứng lên.
Thì nó thấy ngoài trước đó là dân ở đối diện nhà mình có hết á, nhưng mà nó không có dám ra.
Ta nào ta nhìn xong cái nó thấy vắng nó quay lại.
Lúc đó là mấy đứa em làm sao nó gọi, hồi đó gọi điện mà phải qua cái gì tổng đài đó.
Chứ đâu phải gọi trực tiếp như bây giờ được.
Nên là nó quay vô nó hốt tiếp một mớ nữa.
Tổng lượng vàng bị toán cướp lấy đi ước khoảng 30 cây.
Dù sự việc diễn ra chóng vánh và bị uy hiếp, song chủ tiệm vàng Hoa Hạnh.
cũng kịp quan sát thấy toán cướp gồm 4 tên bịt mặt, mặc quần áo rằn ri, hình dáng nhỏ con.
Sau khi cướp xong, chúng đèo nhau trên hai xe mô tô chạy về hướng xã Sông Ray, tỉnh Đồng Nai.
Hướng tẩu thoát của toán cướp vàng được củng cố sau khi công an huyện Xuyên Mộc thu được một số vàng lẻ.
Trong quá trình truy theo dấu vết nóng của nhóm đối tượng.
Phía bên ngoài tiệm vàng Hoa Hạnh, lực lượng khám nghiệm cũng thu được một số vỏ đạn có hình dáng và kích cỡ.
Tương đồng với số vỏ đạn đã thu được ở tiệm vàng Kim Tươi.
Tuy nhiên, để khẳng định số vỏ đạn thu giữ ở hiện trường hai vụ cướp có được bắn ra từ một khẩu súng hay không.
thì cần phải tiến hành trưng cầu giám định.
Bên trong tiệm Hoa Hạnh, các dấu vết để lại tương đối giống với hiện trường của vụ cướp trước đó ở tỉnh Đồng Nai.
Công an Bà Rịa Vũng Tàu ngay sau đó cũng cho thành lập chuyên án để điều tra truy bắt toán cướp.
trước khi xảy ra vụ việc có một đối tượng rất đáng nhớ đó là công an bà rịa vũng tàu

trong sạch không có vấn đề liên quan tôi loại ra
Cùng lúc, nhiều đối tượng ở địa phương cũng được bí mật xác minh.
Huyện Xuyên Mộc là nơi đóng quân của một trại giam lớn thuộc Bộ Công an.
Nên hướng điều tra tiếp theo tập trung vào số người mới được tha tù.
Trước thời điểm xảy ra vụ cướp tiệm vàng Hoa Hạnh.
Trong khi tất cả các hướng điều tra ở cả Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu đang được đẩy mạnh.
Thì Viện Khoa học Hình sự đã công bố kết quả giám định.
Hai mẫu vỏ đạn thu giữ được ở hai tiệm vàng Kim Tươi và Hoa Hạnh.
Đều bắn ra từ một khẩu súng.
Điều này đồng nghĩa hai vụ cướp được gây ra bởi cùng một tổ chức.
Hệ thống phân tích các tài liệu do Công an tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Báo cáo lên Tổng cục Cảnh sát Nhân dân, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an nhận định.
Đây là sự việc hết sức nghiêm trọng, cần phải nhanh chóng điều tra xác minh.
Bắt giữ nhóm đối tượng trước khi chúng kịp gây thêm tội ác.
Ngày 14 tháng 9 năm 1995, Tổng cục Cảnh sát Nhân dân đã ký quyết định thành lập ban chuyên án lấy bí số là DB08.
Với quyết tâm nhanh chóng điều tra làm sáng tỏ hai vụ cướp tiệm vàng Kim Tươi và Hoa Hạnh.
Lực lượng nòng cốt của ban chuyên án ngoài lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát, giám đốc công an các tỉnh Đồng Nai.
Bà Rịa Vũng Tàu thì còn có sự tham gia của hàng chục điều tra viên trinh sát tình nhuệ.
Khi đó thì tôi nhớ là có một.
khi đó thì tôi nhớ là có một cuộc họp ngay tại công an huyện xuân mậu
Do đồng chí Mười Biên lúc đấy là Tổng cục Phó Tổng cục Cảnh sát, trưởng ban chuyên án tổ chức họp ở đó.
Và cái tốc độ chuyên án thì lúc đó cái tầm nhìn của mình là nó rộng hơn.
Và yêu cầu mở rộng ra các đối tượng, cái địa bàn khác đến nữa.
Đây là cái điều mà mình ban đầu thì ban chuyên án.
bà rịa vũng tàu cũng chưa tập trung được
Nhiều cái này, bởi vì trước mắt là mình.
Tập trung vào những cái đối tượng nổi tại địa phương trước.
Sau này thì mình tập trung.
Nhiều hơn về các đối tượng lưu động.
Các đối tượng đến và đi.
Thực ra thì cái vùng đấy với cái phương tiện.
Giao thông cái thời điểm đấy thì cái lưu lượng.
Người lưu động nó không thể nhiều như bây giờ được.
Theo đó, ngoài các hướng điều tra đã được.
Công an Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Tiến hành trước đó. Thì nay,
Ban chuyên án sẽ tăng cường lực lượng.
vào việc truy xét nguồn gốc khẩu súng.
AK mà toán cướp sử dụng.
Gây án. Rà soát toàn bộ.
Đối tượng có tiền án về tội.
Cướp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
và Bà Rịa Vũng Tàu, phối hợp với.
Công an các tỉnh giáp ranh như.
Bình Thuận, Bình Phước, Bình Dương, Lâm Đồng.
Rà soát, xác minh số.
Băng nhóm nổi của địa phương.
Hướng điều tra truy tìm.
Tang vật của vụ án cũng được.
Mở rộng ra ngoài hai tỉnh Đồng Nai.
và Bà Rịa Vũng Tàu.
Chúng tôi truy tìm theo hướng.
Là tang vật khẩu súng.
Thì cái hướng này rất vất vả.
Tại vì trên địa bàn lúc đó thì chúng tôi yêu cầu.
Là tất cả những cái.
Cơ quan xí nghiệp mà có trang bị AK.
Thì chúng tôi đều yêu cầu là phải kiểm tra lại.
Cái quản lý vũ khí.
Và thứ hai là nghi vấn.
Thì chúng tôi đều bắn thử.
Bắn thử khẩu súng và đem cái vỏ đạn.
Đi giám định. Rồi các cái chốt.
Các cái chốt của bộ đội.
Ở trong rừng kiểm lâm.
Gần khu vực trường bắn.
Ở đó nó có một cái trường bắn quốc gia.
Thì chúng tôi cũng đều phải đi là kiểm tra lại.
Rà soát lại về cái vấn đề vũ khí này.
Rồi bắn để thử lấy cái vỏ đạn.
Để đi giám định. Thế rồi.
Nhất là cái trại giam.
Cái trại giam của Bộ Công an đóng cái địa bàn gần đấy.
Thì chúng tôi cũng kiểm tra rất là kỹ.
Các đối tượng. Đấy là về cái phần tang vật.
Rồi những cái cây búa.
Cái búa mình thu lại hiện trường.
Tôi nhớ lúc đó là chúng tôi đã chụp hình.
Và cùng với cái đôi dép các đối tượng bỏ lại.
Đi đến từng cái tổ dân phố đấy.
Là yêu cầu.
Là người ta nhận dạng.
Sau một thời gian rà soát.
Xác minh số đối tượng có tiền án về tội cướp.
Các băng nhóm nổi ở miền Đông.
Và Tây Nguyên.
Ban chuyên án hướng sự chú ý đến.
Một băng nhóm ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và một nhóm ở huyện Di Linh.
Của tỉnh Lâm Đồng.
Đi sâu xác minh thì nhóm đối tượng.
Tại Di Linh không bất minh về thời gian.
Trong thời điểm xảy ra vụ cướp.
Tiệm vàng Kim Tươi và Hoa Hạnh.
Nên sau đó, ban chuyên án.
Tập trung vào nhóm đối tượng.
Tại Biên Hòa, Đồng Nai.
Kết quả điều tra xác minh cho thấy.
Nhóm đối tượng này từng có lịch sử dùng súng.
Để gây ra một số vụ cướp.
Tuy nhiên, khi tiến hành so sánh mẫu vỏ đạn.
Thì lại ra kết quả không đồng nhất. Nhóm kia là cái súng của nó là súng ngắn. Còn súng này là súng AK, súng này là tiểu liên rồi. Chúng tôi sẽ loại được dần những cái nghi vấn của mình. Để.
Thứ nhất là những người nghi vấn.
Mà không vi phạm thì để người ta trở lại cuộc sống bình thường.
Thứ hai là giải đáp những cái vấn đề mà dư luận xung quanh.
Thực ra khi xảy ra vụ án thì dư luận người ta cũng nghi người này người kia.
Thì chúng tôi sẽ làm giải tỏa tất cả những vấn đề đó.
Và trong quá trình thì chúng tôi có bắt được hai cái đối tượng.
Tất nhiên là trong một cái vụ án khác.
Nhưng mà nó cũng là cái nghi vấn trong cái đối tượng này.
Và giao khi mà chúng tôi xác định không liên quan đến cái vụ việc.
Thì chúng tôi giao các cái vụ việc.
Giao cái đối tượng này cho công an huyện xử lý theo thẩm quyền.
Đấy, và một loạt các cái đối tượng khác.
Thì chúng tôi dựng lên được rất nhiều những cái nhóm.
Nghi vấn để phục vụ cho công tác nghiệp vụ lâu dài sau này.
Quá trình kiểm đếm lại, các đơn vị được trang bị vũ khí quân dụng.
Lực lượng điều tra nhận được thông báo.
Từ một trạm bảo vệ nông trường cao su.
đóng tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Về việc bị mất một súng AK và một băng đạn 20 viên.
Ngay sau đó, ban chuyên án đã chỉ đạo khoanh vùng.
Và kiểm tra toàn bộ nông trường nói trên.
Song song với đó, việc truy tìm khẩu súng AK bị mất.
Cũng được mở rộng sang tất cả các huyện giáp ranh.
Với huyện Thống Nhất.
Công tác kiểm tra đang khẩn trương tiến hành.
thì ngày hai mươi bốn tháng mười một năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Lại xảy ra một vụ cướp tiệm vàng.
Tại thị trấn Đạm Ri.
Huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Cũng với thủ đoạn khống chế nạn nhân bằng súng.
Dùng búa đập tủ kính.
Bốn tên cướp đã lấy đi một lượng lớn vàng.
Trước khi trà trộn vào bóng đêm.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngay khi thông tin về vụ cướp tiệm vàng Kim Hà.
Tại thị trấn Đạm Ri, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng lan ra.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã cử nhiều điều tra viên.
Trinh sát viên dày dặn kinh nghiệm xuống kết hợp.
Với công an huyện Đạ Huoai để điều tra vụ việc.
Do trước đó không lâu.
Cũng đã xảy ra hai vụ cướp tiệm vàng.
Tại hai tỉnh giáp ranh.
Nên Công an tỉnh Lâm Đồng đã báo cáo kết quả khám nghiệm hiện trường.
Cùng với lời khai của những người biết việc.
Và một số tang vật đã thu được lên Tổng cục Cảnh sát.
Hệ thống các thông tin, tài liệu thu được từ ba vụ cướp.
Tổng cục Cảnh sát đã nhận định rằng.
Các vụ việc được gây ra bởi cùng một tổ chức cướp.
Do vậy đã quyết định bổ sung lực lượng điều tra.
Của Công an tỉnh Lâm Đồng vào chuyên án DB 8.
Để cùng phối hợp điều tra vụ việc.
Kích gì đó, người ta giỡn thôi. Sau đó thì nghe đập tủ rồi như vậy mình mới biết ra là cướp. Cả huyện Đạ Huoai thì cái vụ cướp tiệm vàng là lần đầu tiên, cho nên quần chúng.
nó vào tiệm vàng kiếm hàng
Vàng Kim Hà. Và nó mua một cái dây chuyền, một cái nhẫn rất là bé.
Chỉ mấy phân thôi.
Cách cái hiện trường chỗ tiệm vàng.
Khoảng tới 2-3 cây số.
Anh em đi triển khai để mở rộng hiện trường.
Trong đó là những cái vỏ của cái hộp đựng vàng.
Rồi thu được một cái quần tây đã cũ.
Nhóm đối tượng này nó có một tay cầm súng.
Cái sếp á.
Và nó bịt khẩu trang, nó bận.
Quần jean có, quần rằn ri có.
Trong nhóm cướp này có một đối tượng.
Bị đi què, đi lật.
băng cướp này có một cái đặc điểm
là đang thực hiện các cái vụ án

mà cướp tiệm vàng
cũng gây ra những cái phấn khắc
điều đó là

Lúc đấy là khoảng 7 giờ.
Rồi vào là mặc đồ rằn ri, bịt mặt.
Rồi đội mũ cũng rằn rằn rằn rằn mà nó có cái tán ở trước.
Giống mũ lưỡi trai á.
Dùng súng chĩa vào người nhà là bảo là ngồi im.
Xong rồi là nghe đập ngoài này là chỏng chỏng chỏng.
Thì biết là cướp.
Lần theo dấu vết nóng của toán cướp.
Ngay trong đêm 24 tháng 11.
Lực lượng truy bắt đã thu được một số vàng lẻ.
và giá đỡ vàng của tiệm Kim Hà.
Khi mà ra khỏi Kim Hà là vào đến đó một cái là nó dừng lại.
Nó nghỉ, nó kiếm vàng.
Trong lúc kiểm vàng chắc sơ suất đánh rơi ở đó.
Và xác định nhặt được vàng ở đó là xác định là vàng Kim Hà luôn.
Thì đúng là tang vật của vụ án này xác định.
Đúng là đối tượng nó chạy theo hướng Đạm Loa sang Đức Linh, Tánh Linh, Bình Thuận.
Ngoài ra, còn thu giữ được một chiếc quần tây.
Cách nơi tìm thấy tang vật của vụ án.
Kiểm tra sơ bộ chiếc quần thì không phát hiện gì.
Ngoại trừ một ít đất sỏi bám dính trong gấu quần.
Dù chưa chắc chắn chiếc quần do toán cướp để lại.
Nhưng lực lượng truy bắt vẫn bảo quản thận trọng.
Để phục vụ công tác điều tra.
Lúc này, các mũi công tác rà soát, xác minh tại Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Vẫn được đẩy mạnh.
Còn tại Lâm Đồng, ban chuyên án chỉ đạo điều tra xác minh thêm.
Về quãng thời gian trước và trong khi xảy ra vụ cướp tiệm vàng Kim Hà.
Tại thị trấn Đạm Ri có xuất hiện người lạ mặt không?
Nếu có thì tìm hiểu mối quan hệ thân thích của những người này tại Đạm Tri.
Kiểm tra hết, bắt mà mấy ông trưởng thôn về họp.
Mấy ông phải xác định ngày trước ngày xảy ra sự vụ án.
Ở trên địa bàn mình có ai tới không, người lạ đấy.
Thanh niên cỡ tuổi trạc đó, ví dụ thanh niên.
Thì nhân dân người ta phát hiện giùm cho mình là có hai đối tượng lên kêu đi ăn đám giỗ.
Cùng lúc với việc đi sâu xác minh hai thanh niên lạ mặt nói trên.
Và người thân của họ tại Đạm Ri.
Thì cơ quan điều tra được một người dân cho biết.
Một tuần trước khi xảy ra vụ cướp.
có trông thấy một người lạ mặt có biểu hiện đáng ngờ đến mua vàng tại chính hiệu Kim Hà.
Người ta mới hỏi nó, gặp nó mua nó hỏi mua gì mà mua ít vậy?
Thì nó nói là thì mua ít để sắm nhiều.
Mua ít là ý là mua ít là để tạo điều kiện để sắm nhiều nữa.
Thì mới nhận định rằng là thằng này là cái thằng mà nó nhiều khả năng là nó vào nó mua.
Để như vậy là nó nắm tình hình, quan sát cái địa bàn.
Để sau này nó tiến hành cướp.
Hộ dân có đám giỗ gần với ngày xảy ra vụ cướp tiệm vàng Kim Hà.
Nhanh chóng được xác định là gia đình ông Nguyễn Quang.

Thì được biết ông này có nhiều người thân đang sinh sống tại xã Sông Nhạn, huyện Long Khánh.
nay là huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Trong số những người tới dự đám giỗ tại nhà ông S.
vào giữa tháng mười một năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Có hai người bà con đến từ Đồng Nai.
Hai người này được mô tả là trẻ tuổi, dáng người nhỏ thó, nói giọng miền Nam.
Một người tên Động, người còn lại thì chưa rõ.
Hai người này đi tới nhà ông S bằng xe máy đời cũ.

Điều rất khó là bây giờ đối tượng thì mình chưa biết mặt.
Chỉ lấy hình được của nó thì xuống đó mới lấy hình, lấy tên tuổi, địa chỉ.
Tôi và đồng chí Đặng Bảo Anh.
Đề xuất lên ban chuyên án, ban giám đốc công an tỉnh.
Được đi xuống Đồng Nai để tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng này.
Vì tất cả những hướng điều tra đến giờ vẫn chưa có kết quả khả quan.
Nên manh mối về hai thanh niên đến từ Đồng Nai.
Được ban chuyên án DB08 đặc biệt quan tâm.
Do vậy, một tổ gồm các điều tra viên, trinh sát viên dày dặn kinh nghiệm và tâm huyết cao.
Đã được cử xuống xã Sông Nhạn, huyện Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Để lần tìm manh mối về hai thanh niên nói trên.
Tại Đồng Nai, với sự phối hợp của chính quyền địa phương.
Tổ công tác đã tiến hành rà soát tất cả những công dân tên Động.
Sau khi xác minh và loại dần, cuối cùng tổ công tác tập trung vào một người tên Nguyễn Quang Động.
Sinh năm 1968, ngụ tại xã Sông Nhạn, huyện Long Khánh.
Nay là huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Động đã lập gia đình và có ba.
Con, nghề nghiệp làm rẫy.
Ngoài ra, Động còn có hai người em trai tên Nguyễn Quang Thủy.
sinh năm 1972 và Nguyễn Quang Bế.

xuống đồng nai tôi và đồng chí đặng bảo ánh

Nai thì tôi và đồng chí Đặng Bảo Ánh.
Tiếp tục lên kế hoạch trinh sát và phân công lẫn nhau.
Để mỗi người một mũi để bám theo các đối tượng.
Trong quá trình này thì chúng tôi phải đóng giả.
Nhiều loại người.
Thí dụ như là công nhân cạo mủ cao su này.
Người đi bán hàng rong này, rồi.
Người đi xin việc không có thất nghiệp đi xin việc làm này.
Xong đó là bằng các cái biện pháp nghiệp vụ.
Thì cũng đã tìm ra được một số cái manh mối.
Trải qua nhiều ngày với nhiều mũi tiếp cận.
Nguyễn Quang Động và những người anh em của hắn.
Thì cơ quan điều tra phát hiện.
Đối tượng Nguyễn Quang Thủy.
Bị dị tật bẩm sinh ở chân.
Chi tiết này khiến các điều tra viên.
Trinh sát viên móc nối.
Với một số thông tin đã thu nhận được trước đó.
Trong quá trình khám nghiệm hiện trường.
Và lấy lời khai của chủ tiệm.
Thì trong nhóm cướp này.
Có một đối tượng.
Đi què, đi lật.
Nhưng khi mà cướp xong.
Thì chạy cũng tương đối nhanh.
Đây là chi tiết quan trọng.
Là niềm tin để tổ công tác.
Của ban chuyên án DB08.
Quyết tâm bám trụ.
Tại xã Sông Nhạn.
Tiếp tục đi sâu điều tra xác minh.
Về ba anh em nhà Động.
Thêm nhiều ngày quan sát.
Tổ công tác nhận thấy.
Hầu hết đời sống của người dân.
Ở xã Sông Nhạn.
Khi đó còn rất khó khăn, cơ cực.
Bởi chủ yếu mưu sinh.
Bằng việc làm rẫy.
Hoặc trở thành công nhân cho nông trường cao su.
Ba anh em nhà Động.
Không làm việc cho nông trường cao su.
Rất hiếm khi hàng xóm.
Thấy họ ra vườn.
Dù nhà có đất.
Nhưng đáng ngạc nhiên.
Là cả động, thủy và bế.
Đều khá dư dả về tiền bạc.
Trong quá trình tiếp cận, hàng xóm.
Của các đối tượng.
Một người dân cung cấp thông tin.
Rằng tầm cuối tháng 11 năm
Có thấy Động, Thủy, Bế và Bính.
Nhậu tại chòi trong vườn của Thủy.
Trong lúc nhậu.
Cả bốn có trao đổi.
Về việc chia chác thứ gì đó.
Tổ trinh sát tại sông Nhạn.
Tiếp tục xác minh về cái tên mới.
Được nhắc đến.
Trong bữa nhậu của anh em nhà Động.
Thì được biết.
Người này là anh em họ với Động.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Tên đầy đủ là Nguyễn Ngọc Bính.
Cùng trú tại xã Sông Nhạn.
Ngoài công việc làm rẫy.
Thì có thông tin.
Bính còn có nghề buôn xe máy.
nên thỉnh thoảng cũng vắng mặt tại địa phương.
Và các bạn, số ít manh mối mà tổ công tác của ban chuyên án DB08 nằm tại xã Sông Nhạn, huyện Long Khánh, tỉnh Đồng Nai ghi nhận được tới thời điểm này đã nhen nhóm lên hy vọng cho việc.

Trong nhiều ngày qua. Tuy nhiên thì đây mới chỉ là những nghi vấn.
Để chứng minh được số đối tượng trên.
Có liên quan đến 3 vụ cướp tiệm vàng.
Thì cơ quan điều tra.
Cần phải thu được tang vật.
Và các tài liệu chứng minh tội phạm.
Vậy kế hoạch tiếp theo.
Của ban chuyên án sẽ là gì?
Chiếc quần tây cơ quan công an.
Thu giữ được cùng với vàng.
và giá đựng vàng của tiệm Kim Hà.
Trong quá trình truy theo.
Dấu vết nóng của toán cướp.
Được các trinh sát bí mật.
Cho những người dân sinh sống gần nhà 4 đối tượng.
Đang trong tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Tôi cầm cái quần.
Mà tôi thu được ở hiện trường.
Đưa thì tất nhiên là cái quần.
Nó hỏi kêu có cái quần này.
Bên cạnh đó.
Số đất còn sót lại trong gấu quần.
Cũng được các điều tra viên thu giữ.
So sánh với mẫu đất trong vườn nhà.
Của các đối tượng.
Hai mẫu đất này tiếp tục.
được gửi đi trưng cầu giám định.
Kết quả trưng cầu giám định.
Cho thấy mẫu đất thu được.
Trong chiếc quần tây.
Cùng loại với mẫu đất lấy tại nhà.
Đối tượng Nguyễn Quang Động.
Tổng hợp thông tin do quần chúng nhân dân cung cấp.
Và kết quả trưng cầu giám định.
Cơ quan điều tra.
Có cơ sở để tin rằng.
Nguyễn Quang Động cùng đồng bọn.
Đã xuất hiện tại thị trấn Đàm Tri.
Trong ngày 4 tháng 11.
Và chắc chắn có liên quan đến.
Vụ cướp tiệm vàng Kim Hà.
Căn cứ thì đã có nhiều.
Song vấn đề then chốt lúc này.
Là phải thu giữ được tang vật của vụ án.
Mà để thu được tang vật.
Thì chỉ có cách khám xét nơi ở.
Của các đối tượng.
Nhưng lấy lý do gì để khám xét?
Thì lại là một câu hỏi.
Cần phải có thời gian để giải.
Vấn đề tiếp theo cần cân nhắc.
Là toán cướp có vũ khí.
Và với mật độ gây ra 3 vụ cướp liên tiếp.
Đã phần.
Nào cho thấy đây là những phần tử.
Liều lĩnh, hung tợn.
Vì vậy, việc tiếp cận bọn chúng.
Cần phải hết sức khôn khéo, cảnh giác.
Để tránh những thương vong đáng tiếc.
Sau nhiều giờ hội ý.
Chỉ huy chuyên án DB08.
Quyết định để xác minh sâu.
Việc buôn xe của Nguyễn Ngọc Bính.
Cũng như nguồn gốc của những chiếc xe.
Tôi mới cử tôi đi xác minh cái súng metan. Thì cái súng metan này của nó là không có giấy tờ.
Ngày đó là không cho cái công an huyện ra Cà Vẹt mà.
Thì công an tỉnh ngày xưa là phòng giao thông ra Cà Vẹt.
Xác minh trên công an tỉnh thì không có hồ sơ.
Thì có cái giữ cái xe này, cái biển số vậy vậy đó.
Thế nhưng không có hồ sơ là mà đã có giấy ra cà vẹt.
Là xe giấy tờ giả. Thế lúc đó bạn.
Chuyên án lúc đó ông Phi Hùng mới quyết định là bắt nó về cái tội sử dụng giấy tờ giả. Ban chuyên án lên kế hoạch tổ chức một đoàn công tác tiến hành kiểm tra hành chính quanh ấp.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Bính.
Đang cư trú. Sau khi phát hiện giấy tờ xe giả, sẽ mời đối tượng.
về cơ quan công an làm việc, đồng thời sẽ đấu tranh.
và sử dụng giấy tờ giả
Bốn đối tượng Động, Thủy, Bế, Bính khá gần nhau.
Nếu chỉ bắt bính.
Thì rất dễ đánh động đến các đối tượng còn lại.
Không loại trừ khả năng.
Chúng sẽ cao chạy xa bay.
Và như thế,
Dù có đấu tranh thành công với đối tượng Nguyễn Ngọc Bính.
Thì vụ án vẫn chưa thể nhanh chóng khép lại.
Trong khi một phương án bắt được kín kẽ.
Vẫn đang được thảo luận.
Thì một trong các đối tượng.
Lại để lộ điểm yếu.
Và điều này lập tức lọt vào mắt các trinh sát viên.
Hành động của Thủy giúp lực lượng điều tra tin rằng.
Số vàng mà hắn đang giữ.
Chính là tài sản bất minh đã cướp được.
Nếu tổ chức khám xét nhà đối tượng.
Chắc chắn sẽ thu được tang vật của vụ án.
Và đủ điều kiện để khởi tố bị can.
Đêm ngày 24 tháng 12 năm 19.
Là thời điểm chỉ huy ban chuyên án.
DB 08 chọn để giăng mẻ lưới.
Bắt trọn toán cướp.
Từ sáng ngày 24 tháng 12.
Trong lúc bà con giáo dân đang vui vẻ.
Với các hoạt động mừng lễ Giáng sinh.
Thì các trinh sát viên đã bí mật.
Di chuyển đến các mục tiêu.
Và bám sát tình hình tại từng vị trí.
Một tình huống bất ngờ xảy ra.
Trước giờ đánh án.
Đó là Nguyễn Quang Động và Nguyễn Quang Bế.
Đột ngột rời nhà.
Nhận tin báo về tình huống phát sinh.
Chỉ huy ban chuyên án DB.
Không nao núng mà ngược lại.
Còn cho rằng đây là cơ hội để chia cắt toán cướp.
Tạo thuận lợi cho quá trình bắt giữ.
Hai tổ trinh sát lập tức được chia thành hai hướng.
Có nhiệm vụ bám theo di biến động.
Của đối tượng Nguyễn Quang Động.
Tại Bình Phước.
Và Nguyễn Quang Bế tại Bình Thuận.
Còn hai mũi trinh sát.
Ém tại nhà Nguyễn Quang Thủy.
Và Nguyễn Ngọc Bính.
Đã sẵn sàng chờ lệnh.
Khoảng 9 giờ tối.
Ngày 24 tháng 12.
Tổ công tác kiểm tra hành chính.
Bắt đầu tiến vào nhà đối tượng Nguyễn Ngọc Bính.
Cách đó không xa.
Tổ công tác.
Ém tại chòi cà phê của đối tượng Nguyễn Quang Thủy.
Không rời mắt khỏi hắn.
Dù là nửa giây.
Nguyễn Ngọc Bính như cá mắc câu.
Ấp úng trước hàng loạt các câu hỏi.
Của trinh sát.
Về quãng thời gian bất minh.
Vào các tháng 6, 8 và 11.
Cũng như nguồn gốc xuất xứ.
Của các giấy tờ xe.
Chỉ sau ít phút quan sát tìm kiếm.
Các trinh sát đã tìm thấy.
Bộ quần áo rằn ri.
Và một số vạn.
được cắt ra
Giấu bí mật.
Dưới gầm tủ trong nhà Nguyễn Ngọc Bính.
Thời cơ bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Thủy.
Cũng đã chín mùi.
Tôi bố trí lực lượng.
Do vây xung quanh căn chòi.
Của đối tượng Nguyễn Xuân Thủy.
Và tôi trực tiếp.
Đến thẳng cửa chính.
Và ngõ vào.
đối tượng nguyễn quang thủy
Đối tượng đang ngồi trước một cái ngọn đèn dầu.
Xác định là đối tượng có súng.
Có thể dùng súng AK.
Để chống trả quyết liệt lại anh em mình.
Cho nên để bảo tồn cái lực lượng.
Mình không chủ quan.
Mà tôi ra ám tín hiệu.
Khi nào thấy ám tín hiệu của tôi.
Thì tất cả nằm rạp xuống đất.
Để tránh bị thương vong.
Cùng thời điểm.
Nguyễn Ngọc Bính ra tay vào còng số 8.
Thì chỉ huy tổ trinh sát.
Đóng tại nhà Nguyễn Quang Thủy.
Cũng ập vào áp sát đối tượng.
nguyễn quang thủy
Anh làm mày đó.
Thưa quý vị và các bạn.
Đúng một tháng kể từ khi xảy ra.
Vụ cướp tiệm vàng Kim Hà.
Ở thị trấn Đạm Ri, huyện Đạ Huoai.
Tỉnh Lâm Đồng.
Từ những dấu vết, những mảnh ghép vô cùng mờ nhạt.
Nhưng với sự kiên trì quyết tâm.
Và trí tài của lực lượng công an.
Thì cuối cùng hai trong số 4 tên cướp.
Đã phải tra tay vào còng.
Hai tên còn lại.
Trong đó có một tên cầm đầu tổ chức.
Được xác định là vô cùng danh mãnh.
Và hung tợn.
Vậy cơ quan điều tra sẽ lên phương án.
Vây bắt như thế nào?
Để triệt xóa toán cướp với biệt danh là.
Băng cướp giàn di.
Và khép lại chuyên án DB.
Mời quý vị và các bạn.
Theo dõi phần cuối của chương trình. Cái hành tung của anh em nhà này là nó bất minh, bất minh về kinh tế, bất minh về thời gian. Thu được một khẩu AK, trong đó một băng đạn 12 viên và một viên đặt lên nòng, đồng thời thu thêm một.
Một mình ở vị trí vắng vẻ sẽ tiến hành bắt giữ.
Vào trạm bảo vệ nông trường cao su Dầu Giây.
Lợi dụng sơ hở của cán bộ đã lấy đi một khẩu súng AK và một băng đạn 20 viên.
Số vũ khí trộm được, Động mang về chôn giấu ở một lô cao su gần nhà.
Đoán biết Nguyễn Quang Động sẽ đi qua dãy cao su để về nhà.
Tổ truy bắt quyết định sẽ tạo một tình huống va chạm giao thông.
Khiến đối tượng mất cảnh giác.
Sau đó các trinh sát sẽ nhanh chóng khống chế để đối tượng không kịp trở tay.
Tầm ngắm của y không quan trọng lớn hay nhỏ, xa hay gần.
Nhưng nhất thiết phải hội tụ đủ ba yếu tố.
Kinh doanh vào buổi tối tại những khu vực thưa vắng dân.
Và gần nhiều ngã đường, thuận tiện cho việc rút chạy.
Sau khi đã nắm được các tiệm vàng đủ điều kiện trên.
Động rủ thêm hai em trai là Thủy, Bế, em họ là Bính.
Và ba tên đều đồng thuận.
Chúng thống nhất sẽ tổ chức cướp vào lúc trời nhá nhem tối.
Để lợi dụng sự thiếu cảnh giác của mọi người và dễ bề tẩu thoát.
Động phân công Thủy cầm súng uy hiếp.

Súng trong trường hợp cần phải mở đường tháo chạy.
Bỉnh có nhiệm vụ đứng cảnh giới phía ngoài tiệm vàng.
Bể và Động sẽ dùng búa đập tủ kính rồi vơ vàng.
Sau khi thoát khỏi tiệm vàng, toán cướp chạy xe băng qua rừng nhằm trốn tránh dân phát hiện và sự truy đuổi của lực lượng chức năng. Đến địa điểm an toàn, toán cướp dừng lại.